Tỉnh Cà Mau vừa kiến nghị Thủ tướng và các bộ ngành liên quan hỗ trợ 1.400 tỷ đồng.
Để bố trí di rời dân cư vùng thiên tai giai đoạn 2016-2020 và lộ trình tới năm 2025.
Tuy nhiên, trước mắt Cà Mau đề nghị được hỗ trợ 140 tỷ đồng để triển khai khẩn cấp.
Dự án đầu tư hạ tầng tái định cư, di rời 646 hộ tại vùng có nguy cơ xảy ra thiên tai cao.
Qua giả soát, huyện U Minh có 66 hộ dân sống ngoài đê biển Tây.
Trước dự báo thời tiết còn diễn biến phức tạp, tình trạng mưa lớn kèm theo lốc xoáy.
Triều cường có thể sẽ tiếp tục dâng cao. Ủy ban nhân dân các huyện trong tỉnh Cà Mau.
Đang khẩn trương tuyên truyền, vận động di rời các hộ dân vào nơi ở ổn định.
Nhưng khó khăn ở chỗ không ít hộ sinh sống bằng nghề khai thác thủy sản ven bờ.
Hiện Cà Mau đã xây dựng 4 dự án bố trí sắp xếp dân cư.
Cà Mau cũng là tỉnh có ba mặt giáp biển, nhiều cửa sông lớn thông ra biển.
Nên thường xuyên chịu ảnh hưởng trực tiếp của thiên tai.
Do vậy, Ủy ban nhân dân tỉnh đã đề xuất kiến nghị Trung ương hỗ trợ vốn khẩn cấp.
Để bố trí di rời và tái định cư cho người dân vùng thiên tai.